Nhằm nâng cao chất lượng và góp phần vào sự phát triển thương mại, du lịch, văn hóa của thành phố Lào Cai.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức khai trương tuyến phố đi bộ đầu tiên trên địa bàn.
Thời gian tổ chức phố đi bộ kéo dài từ khoảng 18 giờ đến 24 giờ các ngày cuối tuần.
Trong thời gian này sẽ có các chốt kiểm soát phương tiện giao thông qua lại.
Toàn bộ phần lòng đường và vỉa hè chỉ dành cho người đi bộ cùng các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Tuyến phố đi bộ đầu tiên của Lào Cai là một trong những giải pháp quan trọng để thành phố phát triển kinh tế du lịch.
Tạo không gian phù hợp về sinh hoạt cộng đồng cho người dân và du khách, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.